hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Vào chiều nay, Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở đối với ba cán bộ của Cục Đăng kiểm Việt Nam bao gồm.
Trần Anh Quân, quyền trưởng phòng kiểm định xe cơ giới, Đặng Trần Khanh, phó trưởng phòng kiểm định xe cơ giới.
Phạm Đức Ngọc, chuyên viên phòng kiểm định xe cơ giới về tội nhận hối lộ.
Hiện cơ quan điều tra đang tích cực thu thập tài liệu chứng cứ, mở rộng điều tra vụ án đối với các đối tượng có liên quan.
Theo Trung tướng Tô Ân Sô, đây là diễn biến mới nhất khi mà mở rộng điều tra vụ án môi giới hối lộ, đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Và giả mạo trong công tác xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Tiền Giang, Sóc Trăng, Đồng Tháp và Bến Tre.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Ninh vừa phá chuyên án bắt quả tang.
Vũ Trung Thành, chú tỉnh Bắc Ninh và Trần Văn Thanh, chú tỉnh Hưng Yên đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường thu giữ 770 gam ma túy cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Hai đối tượng khai nhận mua ma túy của một đối tượng ở thành phố Bắc Ninh với giá là 220 triệu.
Sau đó bán lại cho một đối tượng khác với giá là 245 triệu để kiếm lời.
Công an huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên vừa triệt phá chuyên án.
Sản xuất, mua bán và tàng trữ trái phép hàng cấm là pháo nổ trên địa bàn xã Lâu Thượng.
Với 13 đối tượng có liên quan, thu giữ hơn 40 kg pháo, hàng trăm kg vật liệu và tiền chất để chế tạo pháo.
đối tượng chính trong vụ án là hoàng văn trường sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi sáu
cơ quan công an thu giữ bốn mươi ba sáu mươi năm kg pháo thành phẩm bao gồm hai trăm bảy mươi tám quả pháo trứng mười một hộp pháo giản hai trăm bảy mươi chín quả pháo cuốn
43,65 kg pháo thành phẩm, bao gồm 278 quả pháo trứng, 11 hộp pháo giàn, 279 quả pháo cuốn.
Ngoài ra còn thu giữ nhiều tiền chất và vật dụng để sản xuất pháo nổ.
Hai cơ sở có hành vi khai thác khoáng sản là đá và sản xuất đá trái phép trên địa bàn xã Ngọc Định, huyện Định Quán.
Vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Đồng Nai phát hiện và lập hồ sơ xử lý.
Trước đó, cơ quan công an đã bắt quả tang hàng chục công nhân cùng 5 phương tiện đang khai thác vận chuyển đá trái phép.
Trên diện tích rộng khoảng 10.000 m hai tại một thửa đất ở xã Ngọc Định, huyện Định Quán.
Tiếp tục kiểm tra xưởng đá của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đá lava tại ấp Hòa Thành, xã Ngọc Định, huyện Định Quán.
Lực lượng công an đã phát hiện hàng chục phương tiện cùng với 206 kiện đá thành phẩm và khoảng 26 mét khối đá chưa cưa xẻ.
Cơ quan công an xác định cả hai cơ sở nói trên hoạt động khi chưa được cơ quan có thẩm quyền cấp phép.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt.